Vào người anh Liêm khiến nạn nhân tử vong. Gây án xong, Thụy đã đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp hung khí. Thưa quý vị, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 11 tháng 9 tại tuyến đường Lý Thái Tổ, thành phố Bắc Ninh.
Một nhóm thanh niên điều khiển xe máy lạng lách, bốc đầu, khua dao, thách thức lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Đến khoảng 21 giờ, nhóm thanh niên này tiếp tục rú ga và ném vỏ chai về phía lực lượng công an.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an thành phố Bắc Ninh đã khẩn trương vào cuộc.
Và tiến hành điều tra xác minh triệu tập 13 thanh thiếu niên tới cơ quan công an làm việc.
Số thanh thiếu niên này từ các tỉnh Cao Bằng, Hòa Bình.
Hà Giang, Tuyên Quang, thành phố Bắc Ninh và phần lớn dưới 18 tuổi, trong đó có người chưa đủ 14 tuổi.
Tại cơ quan công an, bước đầu nhóm thanh thiếu niên khai nhận mang theo ba ống tuyếp dài gắn dao.
Và một số vỏ chai bia, điều khiển 6 xe mô tô từ phường Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh đến thành phố Tử Sơn.
Để đi đánh nhau với đối tượng khác do có mâu thuẫn từ trước.
Khi đến đoạn đường Lý Thái Tổ, thành phố Bắc Ninh, nhóm ngổ ngáo này bốc đầu xe.
Trêu đùa lực lượng công an đang làm nhiệm vụ rồi tiếp tục di chuyển đến thành phố Từ Sơn.
Không gặp nhóm mâu thuẫn ở thành phố Tử Sơn nên chúng quay lại thành phố Bắc Ninh và rủ nhau điều khiển xe chạy tốc độ nhanh.
Lạng lách đánh võng, bốc đầu xe trên các tuyến đường.
Nếu gặp chốt của lực lượng công an thì sẽ áp xe ném vỏ chai vào lực lượng đang làm nhiệm vụ. Em chuẩn bị hết đồ thì sau em Huân bảo là chạy xuống Từ Sơn đánh bọn này. Thì lúc em đi đường cầu Bồ Sơn đi qua lên ngã 6 gặp một chốt, em đã trêu, em đã quay lại và xuống Từ Sơn ạ. Sau lúc đi về thì em có em Duy và